Kết quả ra sao cho hội nghị thượng đỉnh lần thứ hai tại Hà Nội vẫn còn là một dấu hỏi lớn. Tuy nhiên, cả thế giới vẫn hy vọng hai nhà lãnh đạo sẽ vượt qua được mọi khác biệt, tăng tốc và đạt được bước đột phá trong tiến trình phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên. Quan hệ ngoại giao cấp nhà nước giữa Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Và Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên được thiết lập từ ngày 31 tháng 1 năm 1950.
Do lãnh tụ của hai dân tộc là Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Kim Nhật Thành khởi xướng.
Trải qua hơn nửa thế kỷ với những giai đoạn lịch sử đầy biến cố của thế giới.
Tình hữu nghị đoàn kết giữa hai quốc gia Việt Nam Triều Tiên không ngừng được xây dựng.
Bồi đắp, trở thành một truyền thống tốt đẹp quý báu mà các thế hệ sau mãi lưu giữ, phát triển.
Trên lĩnh vực chính trị, hai nước thường xuyên trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Chuyến thăm chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên từ ngày 8 đến ngày 12 tháng 7 năm 1957.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày 27 tháng 11 đến ngày 3 tháng 12 năm 1958.
Của Chủ tịch Kim Nhật Thành đã đặt những viên gạch đầu tiên cho sự phát triển quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác truyền thống giữa hai nước.
Tiếp đó là chuyến thăm của Chủ tịch nước Trần Đức Lương và Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Tới Triều Tiên vào tháng 5 năm 2002 và tháng 10 năm 2007 đã giúp quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Được củng cố và có bước phát triển mới.
Qua nhiều năm, hai nước đã ký nhiều hiệp định quan trọng, tạo cơ sở pháp lý cho quan hệ hợp tác song phương.
Như Hiệp định Hợp tác Khoa học Kỹ thuật tháng 10 năm 1958, Hiệp định Thương mại và Hàng hải tháng 12 năm 1962.
Hiệp định Hỗ tương Y tế tháng 12 năm 1966, Hiệp định Hợp tác Vận tải Hàng không Dân dụng tháng 1 năm 1977.
Hiệp định Vận tải biển ngày 3 tháng 5 năm 2002, Hiệp định Thương mại ngày 3 tháng 5 năm.
2002, Hiệp định khuyến khích và bảo hộ đầu tư ngày 3 tháng 5 năm 2002, Hiệp định tránh đánh thuế hai lần ngày 3 tháng 5 năm 2002.
Quan hệ hợp tác kinh tế Việt Nam Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên cũng đã có bước phát triển mới.
Tầm quan hệ hữu nghị, hợp tác truyền thống giữa hai nước, đồng thời hai nước cũng duy trì tốt quan hệ hợp tác.
Trong lĩnh vực văn hóa, giáo dục và giao lưu hữu nghị.
Hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên được đánh giá sẽ càng củng cố tình hữu nghị Việt Nam Triều Tiên.
Chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam của Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un lần này sẽ tiếp tục củng cố.
Quan hệ truyền thống hai nước, góp phần vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở châu Á, Thái Bình Dương và trên thế giới.
Quyết định chọn Việt Nam là địa điểm tổ chức hội nghị được đưa ra vào ngày 6 tháng 2, công bố chính thức vào ngày 8 tháng 2.
Và được triển khai đầy đủ vào khoảng ngày 14 tháng 2. Như vậy là chủ nhà Việt Nam chỉ có khoảng 10 ngày để chuẩn bị cho sự kiện quan trọng này.
Một khoảng thời gian rất ngắn, tuy nhiên đến thời điểm này thì công tác chuẩn bị và đảm bảo an ninh an toàn cho hội nghị thượng đỉnh.
Cũng như là các khâu liên quan.
Đều được dư luận quốc tế đánh giá cao.
Đài Arirang của Hàn Quốc phát phóng sự với tiêu đề Việt Nam háo hức chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai.
Phóng sự phát đi những hình ảnh cho thấy Hà Nội đang tân trang lại diện mạo thủ đô để chuẩn bị cho một sự kiện lớn.
Các công tác dọn dẹp đường phố, trồng cây, sơn sửa lại các công trình quan trọng như Đại sứ quán Triều Tiên cũng đã được khẩn trương hoàn thành.
Ariang ghi nhận Hà Nội đã sẵn sàng cho sự kiện được cả thế giới trông chờ.
Hãng tin Reuters của Anh thực hiện phóng sự với tiêu đề Hà Nội thắt chặt an ninh trước thềm hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Triều Tiên.
Phóng sự nêu rõ lực lượng an ninh dày đặc đã được bố trí bên ngoài khách sạn Metropole, nơi được cho là sẽ diễn ra cuộc gặp của hai nhà lãnh đạo Mỹ-Triều Tiên.
Các camera an ninh cũng đã được lắp đặt tăng cường bên ngoài tòa nhà, hướng ra ngoài phố.
Tờ Straits Times của Singapore cũng có bài viết nhận định về tình hình an ninh tại Việt Nam trước sự kiện quan trọng này.
Bài báo cho biết các địa điểm trọng điểm tại trung tâm thành phố được đặt trong tình trạng đảm bảo an ninh 24 trên 24.
Straits Times nhận định, nguy cơ xảy ra khủng bố tại Việt Nam gần như bằng không.
Song Việt Nam vẫn rất chú trọng công tác đảm bảo an ninh trước sự kiện hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Triều Tiên.
Các báo khác như Channel News Asia, The Global Mail hay AFP cũng đều đưa tin về thành phố Hà Nội đã sẵn sàng cho sự kiện đang được cả thế giới quan tâm.